Nhu cầu đối với cà phê hòa tan tăng chóng mặt, theo phân tích của Ajinomoto, doanh số bán các sản phẩm cà phê hòa tan trong thời gian quý 2 năm nay tăng 10% so với cùng kỳ năm trước.
Thay đổi về xu thế tiêu dùng cũng đã tác động đến việc Nhật nhập khẩu hạt cà phê.
7 tháng đầu năm nay, Việt Nam là nước xuất khẩu hạt cà phê hàng đầu vào Nhật.
Nhật đã nhập từ Việt Nam tổng số 67.392 tấn cà phê Robusta, tăng 26% so với cùng kỳ.